Đến sáng ngày 14 tháng 7, khói vẫn bốc ra từ phía trong xưởng hóa chất.
Ở đường Trần Đại Nghĩa, xã Lê Minh Xuân, huyện Bình Chánh, tp hcm.
Nguyên nhân là được xác định là do hóa chất tại hiện trường phản ứng gây khói.
Và người dân gần khu vực vẫn phải sơ tán vì lo ngại độc hại.
Như vậy, 4 ngày sau khi vụ cháy xảy ra, lực lượng chức năng vẫn đang túc trực.
Ở hiện trường để phun xịt nước, dập tắt hoàn toàn khói, đề phòng đám cháy bùng phát trở lại.
Hiện mái tôn nhà xưởng cùng các kết cấu thép đã bị đổ sập.
Ủy ban nhân dân xã Lê Minh Xuân cho biết nơi xảy ra cháy là kho xưởng chứa thức ăn chăn.
Nuôi thủy sản và hóa chất xử lý nước.
Hiện tại đám cháy đã được dập tắt nhưng do bên trong các hóa chất như clo, natri, vôi.
Tiếp xúc với nhau tạo phản ứng gây khói trên diện tích chừng 30 m hai.
Có khoảng 160 hộ dân bị ảnh hưởng.
Sau khi cháy, phía chủ xưởng đã hỗ trợ 60 trường hợp với số tiền là 1 triệu đồng.
Một trường hợp để di dời.
Hiện Ủy ban nhân dân xã đang tiếp tục thống kê thiệt hại, hỗ trợ an cư an sinh.
Cho 160 hộ dân bị ảnh hưởng này.